Thưa quý vị, miền Bắc ngày hôm nay vẫn tiếp tục tăng nhiệt, tuy nhiên một số nơi vẫn có mưa rào và dông.
Do mưa xảy ra trên nền thời tiết nắng nóng, trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Trong khi đó thì ở khu vực Tây Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên có khả năng xảy ra một đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt. Và cũng do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Quý vị cần hết sức lưu ý, đó là thông tin tình hình thời tiết ngày hôm nay.